Thời gian qua, xuất hiện các nhóm đối tượng thanh thiếu niên sử dụng hung khí nguy hiểm, gây rối trật tự công cộng, đánh nhau gây thương tích nơi công cộng, thậm chí là cướp tài sản. Đây là hồi chuông cảnh báo cho các bậc phụ huynh khi quản lý con em chưa chặt chẽ, thậm chí có cha mẹ giao xe máy cho con dù chưa đủ tuổi và chưa có giấy phép lái xe theo quy định. Lối sống buông thả nêu trên một phần do sự ảnh hưởng, tác động từ những tiêu cực do môi trường mạng xã hội mang lại. Luật sư nêu quan điểm, với độ tuổi bồng bột như vậy, lại tụ tập đông người nên dễ bị kích động, bị lôi kéo, và từ đó nảy sinh những hành vi tiếp theo như cố ý gây thương tích, giết người, cướp tài sản. Bởi vậy, các đối tượng này thường có kết cục vướng vào vòng lao lý hoặc mang tiền án tiền sự là điều khó tránh. Xét hành vi của các đối tượng này thường gây mất an ninh trật tự, có trường hợp gây ra các vụ án xâm hại đến tính mạng, sức khỏe, tài sản của người khác gây bức xúc trong dư luận. Do đó, cơ quan chức năng cần tăng cường tuần tra kiểm soát kịp thời phát hiện, xử lý quyết liệt đối với các nhóm đối tượng này để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội. Về phía gia đình và nhà trường, các bậc phụ huynh phải siết chặt quản lý, giáo dục con em mình. Luật sư Cường phân tích, những vụ việc như thế có một phần lỗi do gia đình của các bậc phụ huynh khi thiếu quan tâm, giáo dục con.
Hoặc nuông chiều quá mức, hậu quả là các đối tượng sa vào tệ nạn xã hội, thậm chí sẵn sàng thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.